Ngày 6 tháng 7, Chi cục Hải quan cửa khẩu Mộc Bài thuộc Cục Hải quan tỉnh Tây Ninh cho biết vừa hoàn tất hồ sơ vụ phát hiện bắt giữ 7 kg chất nghi là ma túy đá trong hành lý của một khách nhập cảnh từ Campuchia về Việt Nam.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ tại luồng nhập cảnh trạm kiểm soát cửa khẩu quốc tế Mộc Bài, Chi cục Hải quan cửa khẩu Mộc Bài phối hợp với trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế Mộc Bài sử dụng chó nghiệp vụ và qua máy soi chiếu.
Phát hiện trong hành lý và vali của bà Retty Gunawan, sinh ngày 20 tháng 6 năm 1966, quốc tịch Indonesia, có một túi ni lông màu vàng có chứa các tinh thể rắn màu trắng nghi là ma túy đá.
Kết quả kiểm tra thực tế cho thấy các chất trên dương tính với methamphetamine, khối lượng khoảng 7 kg.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Mộc Bài đã lập biên bản phạm tội quả tang và bàn giao cho cơ quan cảnh sát phòng chống ma túy Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.